Cuộc đàm phán đầu tiên của phái đoàn Nga-Ukraine liên quan đến những căng thẳng hiện nay đã khép lại.
Sau 5 giờ đồng hồ tại khu vực Gomel, biên giới của Belarus và Ukraine. Hai bên được cho là đã.
Xác định được các vấn đề ưu tiên để tiếp tục vòng đàm phán thứ hai trong vài ngày tới.
Ngay sau cuộc hội đàm, trưởng phái đoàn Nga Vladimir Medinsky cho biết hai bên đã xem xét.
Chi tiết các mục trong chương trình nghị sự và tìm thấy một số điểm chung có thể nhất trí.
Trong khi đó, theo cố vấn của trưởng văn phòng Tổng thống Ukraine Mikhailo Podolyak,
Hai bên đã xác định các chủ đề ưu tiên, từ đó vạch ra quyết định cụ thể. Hai phái đoàn sẽ trở.
Lại Moscow và Kiev để tham vấn và dự kiến vòng đàm phán thứ hai sẽ diễn ra ở khu vực biên giới.
Ba Lan Ukraine trong vài ngày tới. Trong khi đó, đêm qua theo giờ Việt Nam, Đại hội đồng Liên Hợp.
Quốc đã tổ chức cuộc họp khẩn về vấn đề Ukraine với sự tham dự của 193 quốc gia thành viên. Tổng.
Thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres tiếp tục bày tỏ quan ngại về những diễn biến mới tại.
Ukraine, đồng thời kêu gọi dừng ngay xung đột vì người dân và trẻ em. Dự kiến ngày mai.
dự thảo nghị quyết về ukraine sẽ được đại hội đồng liên hợp quốc bỏ phiếu thông qua